Thưa quý vị và các bạn, chuyên mục xã luận trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Cội nguồn sức mạnh xây dựng đất nước.
Cách đây 75 năm, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân ta đã làm nên mùa thu lịch sử.
Đó là tiến hành thắng lợi của cách mạng tháng 8, đập tan ách áp bức, bóc lột nặng nề của chế độ thực dân và phong kiến.
Giành lấy chính quyền, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước dân chủ nhân dân đầu tiên ở Đông Nam Á.
Đây là cuộc cách mạng vĩ đại của nhân dân ta, là mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước và giữ nước vẻ vang của dân tộc ta.
Hào khí cách mạng tháng 8 mùa thu năm 1945 là cội nguồn sức mạnh để chúng ta tiếp tục phát huy mạnh mẽ tinh thần chủ động.
Tự lực, tự cường, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ, đưa Việt Nam tiến những bước nhanh, bền vững, đất nước ngày càng giàu đẹp, phồn vinh.
Thưa quý vị, điện một giá có lẽ là từ khóa nóng nhất trong những ngày qua.
Song vấn đề bức xúc nhất ở đây không hẳn ở một giá, hai giá hay ba bậc, năm bậc, sáu bậc.
Điều quan trọng nhất người dân quan tâm chính là ở công khai, minh bạch và tinh thần lắng nghe cầu thị ngay từ khâu dự thảo chính sách.
Thái độ của Bộ Công Thương trong việc lắng nghe ý kiến.
Công luận khi xây dựng dự thảo sửa đổi biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt là rất đáng ghi nhận.
Mong rằng giá điện, giá xăng, giá dịch vụ y tế, giáo dục hãy cứ cầu thị lắng nghe phản biện.
Chúng ta không sợ làm sai mà chỉ sợ lợi ích nhóm mà bưng bít chủ quan duy ý chí, cứng nhắc áp đặt.
Cứ công khai minh bạch và cầu thị để rút kinh nghiệm từ góp ý của người dân, chuyên gia, doanh nghiệp.
Thì chắc chắn chủ trương chính sách nào cũng sẽ giải quyết được đúng những vấn đề thực tiễn cuộc sống đặt ra.
Và sẽ nhận được sự ủng hộ đồng thuận cao trong xã hội.
Nằm trong loạt bài BOT giao thông trước nguy cơ vỡ nợ, báo Giao thông số ra ngày hôm nay đăng tải kỳ 1.
Hàng loạt dự án hụt doanh thu lỗ nặng.
Trong số 60 dự án BOT giao thông do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, có đến 49 dự án đang bị hụt doanh thu.
Đặc biệt do ảnh hưởng của dịch COVID-19, tình hình sẽ càng ảm đạm hơn.
Nếu nhà nước không sớm giải cứu, hàng loạt nhà đầu tư sẽ vỡ nợ.
Nghiêm trọng hơn là cả chục nghìn tỷ đồng vốn vay của các ngân hàng sẽ trở thành nợ xấu.
Mời quý vị tìm đọc nội dung chi tiết được đăng tải trên trang 2 và trang 3.
Từ ngày 1 tháng 10 tới đây, các thuê bao vi phạm về tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác sẽ bị xử phạt hành chính lên tới 100 triệu đồng và bị thu lại số điện thoại.
Theo Nghị định số 91 về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, các cuộc gọi rác vừa được chính phủ ban hành.
Chung quanh vấn đề này.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết 5656 thuốc trị tin nhắn cuộc gọi rác.
Các nhà mạng đều đánh giá nghị định này ra đời đã hoàn thiện hành lang pháp lý về chống tin nhắn rác.
Thư điện tử rác, cuộc gọi rác và người dân sẽ tránh được những phiền hà, khó chịu lâu nay.
Điểm mới nhất trong Nghị định 91 là hệ thống tiếp nhận phản ánh tin rác gồm tin nhắn rác.
Cuộc gọi rác thông qua đầu số đại diện 5656.
Hệ thống này do Cục An toàn Thông tin thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông xây dựng vận hành.
Đây cũng là cơ quan điều phối ngăn chặn, xử lý tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Cơ quan này cũng được giao tổ chức xây dựng và duy trì, vận hành hệ thống quản lý danh sách không quảng cáo.
Qua đó giám sát hoạt động gửi quảng cáo đúng quy định của pháp luật và hạn chế tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Tiếp theo là thông tin đáng chú ý trên báo Lao động.
Điểm chuẩn tuyển sinh đại học 2020, các ngành hot dự kiến sẽ tăng từ 1 đến 3 điểm.
Thông thường điểm chuẩn vào các trường top trên, các ngành hot luôn ổn định bởi là cuộc cạnh tranh của những thí sinh giỏi có điểm thi cao.
Tuy nhiên, với mức độ đề thi được đánh giá là dễ hơn cùng với mở rộng chỉ tiêu tuyển sinh các phương thức khác.
Thì điểm chuẩn vào các trường đại học xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 dự kiến sẽ vẫn tăng.
Nội dung chi tiết mời quý vị đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.